Ủy ban nhân dân thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam vừa tổ chức kỷ niệm 10 năm Cù Lao Chàm, Hội An.
Được UNESCO công nhận khu dự trữ sinh quyển thế giới.
Trong những năm gần đây, lượng khách đến tham quan Cù Lao Chàm tăng lên đáng kể.
Năm 2018, tổng số khách đến tham quan khu dự trữ sinh quyển này lên đến hơn 400.000 lượt khách.
Danh hiệu khu sinh quyển thế giới Cù Lao Chàm Hội An là sự ghi nhận của thế giới.
Về những nỗ lực vượt bậc trong thời gian dài của người dân.
Các tầng lớp xã hội, các thành phần kinh tế, các tổ chức khoa học giáo dục.
Và các cấp chính quyền thành phố Hội An trong công tác bảo tồn và phát triển những tài sản.
Giá trị của địa phương nhưng mang tầm ý nghĩa toàn cầu.
Trong vòng 10 năm qua, Cù Lao Chàm là một điểm sáng trong công tác bảo tồn biển.
Bảo vệ môi trường với những mô hình thành công đầu tiên của cả nước.
Như nói không với túi ni lông, tiểu khu đầm quản lý bảo tồn biển thôn Bãi Hương.
Mô hình phục hồi san hô, chuyển vị rùa biển.
Cù Lao Chàm cũng là.
Nơi có nhiều sự thay đổi vượt bậc.
Trong đó cơ cấu kinh tế có sự chuyển dịch mạnh mẽ sang ngành du lịch dịch vụ.